Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ giết người cướp tài sản trên phố đi bộ thuộc thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt thêm một đối tượng, đó là Trần Văn Dở.
Trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải trú tại thành phố Long Xuyên đến phố đi bộ Hai Bà Trưng ngồi chơi cùng Dở.
Tại đây Hải xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ. Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong, Hải móc túi lấy 2,6 triệu đồng.
Và điện thoại của nạn nhân. Dở chứng kiến sự việc và cũng đi đến chỗ nạn nhân lấy chiếc ví trong đó có 1,5 triệu đồng rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hành vi Dở chiếm đoạt số tiền 1,5 triệu đồng của Mỹ để tiêu xài cá nhân.